Sáng nay 14 tháng 3 tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến đặt vòng hoa.
Và viếng Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Lưu bút tại sổ tang, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận những đóng góp to lớn của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh.
Sự ra đi của Đại lão Hòa thượng là mất mát lớn đối với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tăng ni tín đồ Phật tử Việt Nam ở trong và ngoài nước, là tấm gương sáng tận tụy chăm lo việc đạo, việc đời.
Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam là minh chứng sinh động cho sự gắn kết giữa đạo Pháp và dân tộc.
Được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhất, huân chương kháng chiến hạng nhì.
Huy chương vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân và nhiều danh hiệu cao quý khác.
Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam viên tịch lúc 6 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3 năm 2018.
Tại tổ đình Đại Thành, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, hưởng thọ 90 tuổi.